Sáng nay ngày 21 tháng 4 tiếp tục phiên họp thứ 9 thảo luận về việc tiếp thu chỉnh lý lần 2 của luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết ý kiến về vấn đề bồi thường thiệt hại về tinh thần cho người thân thích của người bị oan trong hoạt động tố tụng hình sự.
Báo cáo một số vấn đề lớn trong quá trình tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật Nguyễn Khắc Định cho biết, vấn đề bồi thường thiệt hại về tinh thần cho người thân thích của người bị oan trong hoạt động tố tụng hình sự còn hai loại ý kiến.
Loại ý kiến thứ nhất tán thành với quy định tại điều 27.
Theo đó, chỉ giới hạn bồi thường thiệt hại về tinh thần cho người thân thích của người bị thiệt hại trong trường hợp người bị thiệt hại qua đời.
Loại ý kiến thứ hai đề nghị bổ sung quy định bồi thường thiệt hại về tinh thần đối với người thân thích thuộc hàng thừa kế thứ nhất của người bị oan trong hoạt động tố tụng hình sự.
Mức bồi thường có thể bằng 1/2 hoặc 1/3 mức bồi thường cho bản thân người bị oan.
Thảo luận về nội dung này, đại diện cơ quan soạn thảo, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho rằng dự luật quy định bồi thường cho người thân thích của người bị oan là không phù hợp với quy định về bồi thường trực tiếp cho người bị hại trong Bộ luật dân sự năm 2015.
Cơ sở pháp lý để giải quyết bồi thường cho hàng thừa kế là không có.
Luật trách nhiệm bồi thường nhà nước hiện hành cũng không quy định về vấn đề này.
Ngoài ra trên thực tế, nhà nước cũng phải chi một khoản tiền nhiều hơn cho bồi thường.
Trong khi đó, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Tống Anh Hào cho rằng, thực tiễn cho thấy trong việc oan sai thì không chỉ người bị oan chịu tổn thất về tinh thần mà những người thân cũng chịu ảnh hưởng không nhỏ.
Vì vậy đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cân nhắc.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cho biết những nội dung còn ý kiến khác nhau sẽ trình ra Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp tới đây.